Công an huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Triệt phá thành công chuyên án, bắt một đối tượng, thu 10 bánh heroin và 18 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào sáng nay tại khu vực xã Triềng Sơ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác phối hợp bắt quả tang đối tượng Lầu A Co, trú tại huyện Điện Biên Đông.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu được tại chỗ gồm 10 bánh heroin và 18 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu đấu tranh khai thác, Lầu A Co khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng.
Ở Myanmar đang mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Công an quận 11 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai những người.
Có liên quan để điều tra vụ án mạng xảy ra tại một con hẻm trên đường Hồng Bàng.
Theo thông tin ban đầu vào chiều qua, một số trẻ em đá bóng trong con hẻm trên đường Hồng Bàng.
Quận 11 thì xảy ra cự cãi.
Gia đình các bé này sau đó cũng xảy ra tranh cãi với nhau vì bênh con và xô xát.
Trong lúc hỗn loạn, một người bị đâm trúng ngực được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Vụ xô xát cũng đã khiến nhiều người khác bị thương.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Hồ Tấn Thánh chú tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long bắt tạm giam.
Theo hồ sơ của cơ quan cảnh sát điều tra, vào trưa ngày 13 tháng 5, Thánh nghe Lê Quốc Trường kể lại.
Vừa mới đánh nhau với Phạm Hữu Nhân.
Thánh và Trường mỗi người cầm theo một cây gậy ba khúc bằng kim loại quay lại quán tìm Nhơn để giải quyết.
Đến nơi thấy bố mẹ của Nhơn đang dẫn Nhơn đi bệnh viện, Nhơn chỉ tay về phía trường.
Trường và Thánh đã dùng gậy mang theo đánh liên tiếp vào người bố mẹ của Nhơn gây thương tích.
Một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng vừa xảy ra tại công ty cổ phần ván sàn Kim Tín, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Khiến một nữ công nhân tử vong và một người bị thương.
Vào khoảng 1 giờ chiều nay, chị Bùi Thị Huế và một số công nhân thuộc công ty cổ phần ván sàn Kim Tín.
Đang tổ chức bốc hàng lên xe nâng.
Trong lúc bốc hàng, bất ngờ số hàng hóa bị đổ thẳng xuống khu vực các công nhân đang làm việc.
Khiến chị Huế và một nữ công nhân khác bị số hàng hóa cứng đè lên người.
Chị Huế tử vong tại chỗ, nữ công nhân còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu.
Sau khi nhận được tin báo, công an địa phương đã phối hợp với công an tỉnh Bình Phước.
Nhanh chóng phong tỏa hiện trường và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Tại Công an tỉnh Khánh Hòa, Cụm thi đua số 7 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng đầu năm. Tham dự có đại diện công an 7 tỉnh.
Bao gồm Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Sáu tháng đầu năm, bám sát sự chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Công an các tỉnh thuộc cụm thi đua số 7 đã triển khai thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, đảm bảo trật tự.
An toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch vững mạnh.
Kết quả trong 6 tháng đầu năm, phạm pháp hình sự giảm 463 vụ so với cùng kỳ năm 2022.
Mười chín, tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 88,51%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt.
97,78%, triệt phá nhiều đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, các vụ án tham nhũng.
Kinh tế lớn được đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Tại hội nghị, công an các tỉnh đã tập trung thảo luận một số giải pháp để tiếp tục thực hiện.
Đạt và vượt chỉ tiêu thi đua, nhiệm vụ trọng tâm trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc 6 tháng cuối năm.
Công an tỉnh Nam Định vừa tổ chức chương trình gặp mặt tri ân nhân dịp kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Chặng đường 60 năm của lực lượng cảnh sát nhân dân Công an Nam Định có nhiều chiến công.
Thành tích đặc biệt xuất sắc, điển hình như triệt phá, bóc gỡ đường dây phạm tội về ma túy do Nguyễn Văn Tám cầm đầu.
Đây là đường dây buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy có quy mô lớn nhất toàn quốc thời bấy giờ.
Hay thực hiện thắng lợi chiến dịch 135 về tấn công tội phạm hình sự vào tháng 10 năm 1989.
Và được Bộ trưởng Mai Chí Thọ chỉ đạo nhân rộng ra cả nước.
Trong thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp, quản lý căn cước công dân gắn chip điện tử.
Công an tỉnh Nam Định được Bộ Công an ghi nhận là một trong hai địa phương đứng đầu toàn quốc.
Với những công hiến, hy sinh hết mình vì nhiệm vụ, 60 năm qua, lực lượng cảnh sát nhân dân Công an Nam Định.
Đã được Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Bộ Công an và các cấp ngành trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Nổi bật nhất có 6 đơn vị và cá nhân được phong tặng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, 3 cá nhân.
Được tặng thưởng huy hiệu Bác Hồ, hàng trăm lượt đơn vị và cá nhân được nhà nước tặng thưởng huân huy chương các loại.
Trong thời gian gần đây, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật về ma túy trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Có nhiều diễn biến phức tạp. Với quyết tâm đấu tranh với tội phạm ma túy, giữ vững an ninh trật tự.
Giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc của người dân, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Đã không ngừng cố gắng nỗ lực, liên tiếp lập nên nhiều chiến công xuất sắc.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn toàn tỉnh, lực lượng chức năng đã bắt giữ trên 310 vụ.
Gần 590 đối tượng phạm các tội về ma túy, so với cùng kỳ năm 2021 ít hơn về số vụ và đối tượng.
Nhưng lại cao hơn về số lượng ma túy bắt giữ. Điển hình là chuyên án triệt phá đường dây mua bán.
Tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh do đối tượng Trương Quang Sĩ.
36 tuổi, trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ cầm đầu, thu giữ 3,8 kg ma túy đá, 492 viên thuốc lắc.
Gần đây nhất, vào ngày 17 tháng 6, đơn vị đã phối hợp với lực lượng chức năng Công an tp Hồ Chí Minh.
Bắt giữ thành công đối tượng Võ Trung Hồng, 50 tuổi, chú huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ 4,9 kg ma túy các loại.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, các đối tượng cũng đã có các thay đổi về phương thức.
Thủ đoạn mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ địa phương khác về địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để bán cho các đối tượng sử dụng.
Trong đó các đối tượng thì cũng thường xuyên sử dụng các trang bị khoa học kỹ thuật, đặc biệt là các trang mạng xã hội.
Với tính chất đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, được xem là tội phạm của các loại tội phạm.
Cho nên các đối tượng phạm tội về ma túy thường hoạt động rất tinh vi, phức tạp.
Đặc biệt là với các đối tượng có vai trò cầm đầu hoặc nắm giữ.
Số lượng ma túy lớn, luôn sẵn sàng manh động chống trả.
Điều này đòi hỏi trong công tác đấu tranh phải luôn có những kế hoạch chi tiết, cụ thể.
Từ trinh sát, nắm địa bàn cho đến phương án đánh bắt đối tượng.
Để vừa hoàn thành nhiệm vụ đặt ra, vừa đảm bảo an toàn cho lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong cái quá trình mà chúng ta theo dõi cũng như là xác minh cũng như là lập cái kế hoạch bắt.
Thì chúng ta cũng phải có một kế hoạch rất là chi tiết và chặt chẽ.
Để mà đảm bảo an toàn cho các lực lượng bắt cũng như các cái người xung quanh.
Cũng như là đảm bảo cái việc mà thu thập chứng cứ để mà truy tố các cái đối tượng trước pháp luật.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, đơn vị đã trực tiếp và phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phát hiện, xử lý 45 vụ, 74 đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy, khởi tố 45 vụ, 60 đối tượng, thu giữ khoảng 8.
Kg ma túy đá tổng hợp, 3.090 viên thuốc lắc.
Những con số này cho thấy quyết tâm đấu tranh bắt giữ tội phạm và tinh thần mưu trí.
Dũng cảm của các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Được các cấp chính quyền và nhân dân ghi nhận, đánh giá rất cao.
Thời gian tới, lực lượng phòng chống ma túy sẽ tăng cường các giải pháp phối hợp với công an các địa phương.
Đặc biệt là công an cấp xã, phường, thị trấn để tăng cường các cái giải pháp để đưa các đối tượng nghiện.
Trái phép chất ma túy để cai nghiện.
Tiếp theo là chúng tôi đấu tranh phòng ngừa, ngăn chặn.
Triệt phá các đường dây mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ địa phương khác về địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuyên truyền đối với các chủ quán bar, vũ trường, nhà trọ, nhà nghỉ.
Để họ nhận biết được các dấu hiệu các đối tượng có thể thuê mướn.
Các phòng trọ, các nhà nghỉ, lợi dụng các quán bar, vũ trường.
Để tổ chức việc sử dụng.
Phát huy những kết quả đã đạt được, trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm về ma túy công an tỉnh sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Với các ngành, các cấp và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ đó huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn ma túy.
Ngăn chặn và từng bước đẩy lùi tệ nạn ma túy ra khỏi cộng đồng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.